Nhằm giới thiệu quảng bá nét đặc trưng của văn hóa làng nghề trồng hoa cây cảnh.
Nhất là cây quất cảnh Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đến với du khách trong và ngoài nước.
Ngày 13 tháng 1, tại khu dân cư Tràng Kèo, UBND thành phố Hội An đã tổ chức Ngày hội cây quất cảnh Cẩm Hà lần thứ tư năm 2019.
Ngày hội đã mang lại nhiều niềm vui cho người nông dân trồng quất cảnh, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Ngày hội cây quất cảnh Cẩm Hà lần thứ tư nhằm tôn vinh nghệ nhân gắn bó với làng nghề trồng hoa, cây cảnh truyền thống.
Đồng thời giới thiệu đến người dân và du khách nghề trồng quất cảnh đã rất nổi tiếng và tạo ra thương hiệu độc đáo của thành phố Hội An.
Du khách tham gia ngày hội được chứng kiến cuộc thi trình nghề chiết quất và tạo dáng quất của những nghệ nhân nổi tiếng của địa phương.
Trồng quất cảnh lớn nhất thành phố Hội An.

Năm nay có hơn 500 hộ trồng quất cảnh trên diện tích 220 hectare với khoảng 54.000 chậu quất cảnh để cung cấp cho thị trường Tết.
Trồng hoa cây cảnh đã mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho người dân địa phương và tạo ra sản phẩm du lịch khác biệt ở Hội An.
Thông qua cái lễ hội này thì cũng góp phần quảng bá cái thương hiệu của cái cây quất Hội An, cây quất của Cẩm Hà.
Mà qua đó tạo thêm cái thị trường cũng như tạo cái kênh thông tin cũng như là cái nơi để mà các khách hàng cũng như là người nông dân gặp nhau.
Và cũng qua đó thì giao lưu, nâng cao cái tay nghề, kiến thức sản xuất cho người nông dân và phục vụ cho cái việc nâng cao chất lượng cái sản phẩm của nghề trồng quất. Vâng, xin mời chúng ta di chuyển dùm chầu quật mang mã số 03. 03.
Đến với ngày hội quất cảnh Cẩm Hà.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, du khách không những được ngắm các cây quất cảnh đẹp mà còn được tham quan và thưởng thức các món ăn đặc sản của địa phương.
Và các món ăn được chế biến từ trái quất như quất ngào, nước quất, rượu quất.
Bên cạnh đó, du khách còn được tham gia đấu giá cây quất cảnh để góp phần vào quỹ vì người nghèo.
Giúp các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn đón một cái Tết cổ truyền tươi vui và đầm ấm hơn.